Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã kiểm tra công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2020 đợt 1 tại tỉnh Hòa Bình.
Kỳ thi năm nay tại tỉnh Hòa Bình có trên 9.000 thí sinh dự thi ở 37 điểm thi chính thức.
Việc bảo đảm giãn cách và đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay được thực hiện nghiêm túc.
Toàn tỉnh không có thí sinh cũng như cán bộ coi thi nào vi phạm quy chế thi.
Không có trường hợp thí sinh có biểu hiện ho sốt.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh mục tiêu của kỳ thi năm nay đề ra là phải nghiêm túc nhưng không căng thẳng.
Nhiệm vụ quan trọng trước mắt là phải hoàn thành công tác chấm thi, bảo đảm nghiêm túc, khách quan, công bằng và chính xác.